Tháng 11, vàng miếng thương hiệu quốc gia SJC được công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết mua vào.
Bán ra trong khoảng từ 60,15 đến 60,85 triệu đồng trên lượng.
Giá vàng thế giới hôm nay cũng kết thúc phiên giao dịch cuối tuần ở mức 1.865,7 USD trên ounce.
Giá vàng trong nước đã tăng thêm 100.000 đồng trên mỗi lượng.
Còn so với cuối tuần trước, mua bán trong khoảng 58,05 đến 58,75 triệu đồng trên lượng.
Giá vàng SJC tuần này đã có mức tăng mạnh nhất trong cả năm qua.
Khi có thêm 2,1 triệu đồng mỗi lượng ở cả chiều mua vào và bán ra.
Với mức mua bán trên 60 triệu đồng trên lượng, giá vàng miếng đang ở vùng đỉnh kỷ lục cao nhất trong lịch sử giá vàng.
Tương đương với vùng đỉnh của tháng 8 năm 2000.
Nhìn lại những năm qua, kết thúc năm 2019, giá vàng miếng SJC ở mức 42,5 triệu đồng trên lượng.
Đến đầu tháng 8 năm 2020, giá vàng miếng SJC đã chạm ngưỡng 62 triệu đồng trên lượng.
Tức tăng khoảng 20 triệu đồng trên lượng khi giá vàng thế giới chạm ngưỡng 2.063 USD trên ounce.
Nhiều chuyên gia tính toán, với mức giá vàng thế giới ngày 13 tháng 11 chỉ mới hơn 1.850 USD trên ounce.
Thì giá vàng trong nước có thể vượt vùng kỷ lục cũ, lên vùng mới với mức mua bán lên đến 70 72 triệu đồng trên lượng.
Tính theo giá thế giới vượt 2.000 USD trên ounce và giá USD trên thị trường tự do.
Còn nếu tính cả chênh lệch với giá vàng trong nước.
Thì giá vàng miếng có thể lên đến 80 triệu đồng trên lượng.
Giá vàng thế giới cũng trên đà tiếp tục tăng, với mức tăng khoảng 7 USD trên ounce.
So với một tuần trước, giá vàng thế giới đã tăng khá cao, với mức tăng đến 50 USD trên ounce.
Như vậy, trong 2 tuần liên tiếp, giá vàng thế giới đã tăng gần 85 USD trên ounce.
Giá vàng trang sức, giá vàng nhẫn 24K các loại chốt cuối tuần ở mức 52,8 đến 53,5 triệu đồng trên lượng bán ra.
Tăng thêm 300.000 đồng mỗi lượng so với một ngày trước đó.
Còn so với một tuần trước, giá vàng trang sức đã tăng thêm 1,15 triệu đồng trên lượng.
Khoảng cách chênh lệch giá mua vào bán ra của vàng SJC vẫn được giữ ở mức 700.000 đồng trên lượng.
Không thay đổi trong suốt tháng qua.
Khoảng cách chênh lệch giá vàng thế giới và giá vàng trong nước hôm nay cũng biến động theo giá vàng.
Quy đổi theo tỷ lệ giá niêm yết, giá vàng thế giới đang thấp hơn giá vàng SJC khoảng 9,5 triệu đồng trên lượng.
Lạm phát đã khiến các thị trường tài sản rủi ro đánh mất sức hấp dẫn và dòng tiền chảy ngược vào vàng để trú ẩn.
Chờ đợi các động thái tiếp theo từ Cục Dự trữ Liên bang Mỹ.
Giá vàng đã tăng nhanh sau khi vượt mốc cản tâm lý mạnh 1.800 USD trên ounce.
Và bứt tốc bởi dữ liệu lạm phát của Mỹ đạt mức cao nhất trong 30 năm qua.
Nhu cầu vàng vật chất về cuối năm thường cao hơn trung bình trong năm cũng đã cộng hưởng.
Đẩy giá vàng lên mức cao nhất trong 5 tháng qua.
Do đó, các nhà đầu tư bắt đầu có niềm tin rằng mốc 1.900 USD của giá vàng sẽ đạt được trong tầm tay.
Sau đó sẽ là những mốc cao hơn nữa.
Trong 18 nhà phân tích phố Wall tham gia cuộc khảo sát vàng Kitco News.
Có tới 15 nhà phân tích, tương đương với 83%, dự báo giá vàng tăng vào tuần tới.
Chỉ có hai người 11% dự báo giá vàng giảm và chỉ có một người 6% cho ý kiến trung lập.
Tương tự ở các nhà đầu tư phố Main.
Trong 1.018 phiếu bầu.
Được bỏ ra trong các cuộc thăm dò trực tuyến có 722 người.
Kỳ vọng giá vàng tăng trong tuần tới.
Chỉ có 165 người khác, 16% dự báo giá giảm.
Trong khi 131 người, 13% cho ý kiến trung lập.
Tâm lý của các nhà đầu tư bán lẻ đang ở mức cao nhất kể từ đầu tháng 5.
Mức độ hào hứng với thị trường cũng đã được đo bằng số nhà đầu tư tham gia.
Các cuộc khảo sát của Kitco tuần này, cao nhất trong một tháng.
Chuyên gia phân tích kỹ thuật cấp cao tại kitco.com cũng lạc quan về giá vàng.
Vàng đang trong xu hướng tăng kéo dài 5 tuần, mục tiêu kháng cự tiếp theo là 1.900 ounce. Chiều ngày 13 tháng 11, một lãnh đạo huyện Đức Trọng xác nhận trên địa bàn xảy ra vụ việc nam thanh niên khi đưa người thân đến trung tâm y tế huyện Đức Trọng cấp cứu đã rút súng chĩa vào đầu nhân viên y tế khi bị nhắc đeo khẩu trang. Liên quan đến vụ việc này, lãnh đạo công an.
Huyện Đức Trọng cho biết, bước đầu xác định nam thanh niên trong clip là Nguyễn Duy Ngọ, sinh năm 1990, đang công tác tại công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng. Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền một clip cho thấy.
Lúc 23 h 21 phút ngày 11 tháng 11, có ba người đến trung tâm y tế huyện Đức Trọng để khám chữa bệnh.
Nam thanh niên mặc áo đỏ, lái xe ô tô màu trắng, không đeo khẩu trang đã được nhân viên y tế nhắc nhở.
Tuy nhiên, nam thanh niên trên không những không chấp hành.
Mà còn rút một vật màu đen giống súng ngắn chĩa vào đầu hai nhân viên y tế.
Bên cạnh đó, nam thanh niên còn liên tục chửi bới nhân viên y tế trên.
Người đàn ông đi cùng đã liên tục can ngăn nhưng nam thanh niên.
Liên tục chĩa súng vào đầu hai nhân viên y tế đã nhắc nhở mình đeo khẩu trang.
Vài phút sau, khi đã vào được bên trong, nam thanh niên lại quay ra xe ô tô.
Mở cửa xe lấy chiếc áo màu xanh, cầu vai màu đỏ giống áo trong ngành công an.
Cầm vào phía sảnh của trung tâm y tế.
Thượng tá Nguyễn Văn Hoàng, trưởng công an huyện Lâm Hà cho biết.
Sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Lâm Hà đã phối hợp với công an huyện Đức Trọng.
Làm việc với anh Nguyễn Duy Ngọ.
Sau đó hai đơn vị đã xác định anh Ngọ có những sai phạm như vậy.
Ngày hôm sau, công an huyện Lâm Hà và Đức Trọng đã làm việc với ban giám đốc Trung tâm Y tế huyện Đức Trọng.
Và đại diện Sở Y tế tỉnh Lâm Đồng.
Đại diện công an huyện Lâm Hà đã trực tiếp đứng ra xin lỗi ban giám đốc Trung tâm Y tế huyện Đức Trọng.
Cùng nhân viên y tế trong ca trực tối ngày 11 tháng 11.
Đồng thời, công an huyện Lâm Hà đã tạm đình chỉ công tác đối với Nguyễn Duy Ngọ.
Ông Hoàng cũng cho biết khẩu súng mà anh Ngọ sử dụng trong clip là súng bắn đạn hơi cay.
Trong tối ngày 11 tháng 11, Nguyễn Duy Ngọ được lãnh đạo công an huyện Lâm Hà yêu cầu đi làm án ma túy.
Sau đó, nghe tin con mới sinh có tình trạng sức khỏe khẩn cấp nên đã đưa vợ con đến trung tâm y tế huyện Đức Trọng cấp cứu.
Hiện, Ngọ được yêu cầu giải trình và viết bản kiểm điểm, chờ hình thức xử lý của ban giám đốc công an tỉnh Lâm Đồng.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương tiếp nhận 5 đến 6 ca covid 19 nặng mỗi ngày.
Nhập viện trong tình trạng suy hô hấp, đặt nội khí quản, hầu hết là người chưa tiêm vaccine.
Bác sĩ Phạm Văn Phúc, Phó trưởng khoa hồi sức tích cực Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cho biết.
Khoảng một tuần trở lại đây, số ca f nặng có xu hướng tăng nhanh, trung bình mỗi ngày có 5 đến 6 ca nhập viện.
Bệnh nhân được y tế tuyến tỉnh chuyển tới, nhiều nhất tại Hưng Yên, Phú Thọ, Nam Định, Hà Nam, Hà Nội.
Các bệnh nhân đều trong tình trạng suy hô hấp, một số phải can thiệp đặt ống nội khí quản, thở máy ngay khi vào viện.
Bệnh viện đang điều trị khoảng 50 ca nặng và nguy kịch, trong đó 19 trường hợp thở máy và một ca can thiệp ECMO.
Tại hai khoa hồi sức tích cực và cấp cứu, đa số bệnh nhân là người cao tuổi, nhiều bệnh nền như tăng huyết áp, tiểu đường.
Trong đó chỉ một người trú tại Hà Nội đã tiêm một mũi vaccine covid mười chín từ tháng 9, những trường hợp còn lại đều chưa tiêm vaccine.
Bác sĩ Phúc nhận định bệnh nhân nặng có xu hướng tăng nhanh trong giai đoạn này do dịch COVID-19 đang bùng phát ở nhiều tỉnh thành.
Một số trường hợp chưa tiêm vaccine, tiêm chưa đủ liều hoặc chưa đặt thời gian tối thiểu để có kháng thể sau tiêm.
Làm tăng nguy cơ diễn tiến nặng, nhất là với đối tượng người cao tuổi, người mắc bệnh nền.
Trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh, bác sĩ Phúc nhấn mạnh ý thức của người dân là yếu tố quan trọng nhất để ngăn dịch lan rộng.
Bảo vệ sức khỏe bản thân và những người xung quanh.
Mọi người cần tuân thủ thông điệp 5K của Bộ Y tế: khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tập trung, khai báo y tế.
Tránh việc tụ tập đông người để hạn chế lây nhiễm.
Bác sĩ Phúc nói, các tỉnh thành nên đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine covid mười chín cho người thuộc nhóm đối tượng có nguy cơ cao.
Diễn tiến nặng và tử vong, đặc biệt là nhóm trên 50 tuổi.
Bác sĩ cũng lưu ý, người đã tiêm đủ hai mũi vaccine vẫn có nguy cơ mắc bệnh và lây bệnh cho người khác.
Ngoài ra, tiêm vaccine giúp giảm nguy cơ bệnh tiến triển nặng, nhưng vaccine chỉ bắt đầu có hiệu quả.
Giúp sản sinh miễn dịch ở ít nhất 2 tuần sau tiêm.
Do vậy, người dân không nên chủ quan mà lơ là các khuyến cáo phòng dịch của ngành y tế.
Hiện, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương còn điều trị 514 bệnh nhân COVID-19 tại nhiều khoa như hồi sức tích cực.
Cấp cứu, nhi, nội tổng hợp, virus ký sinh trùng.
Hà Nội và nhiều tỉnh phía Bắc đang xu hướng tăng ca nhiễm.
Ngày 12 tháng 11, Hà Nội ghi nhận 165 ca nhiễm, 13 ổ dịch đang lưu hành và được dự báo vẫn tiếp tục tăng.
Hà Nội dự kiến thành lập 508 trạm y tế lưu động với phương án là ổ dịch xuất hiện ở đâu sẽ lập trạm y tế đến đó.
Đồng thời, linh hoạt xử lý các ổ dịch theo nguyên tắc nguy cơ đến đâu, khoanh đến đấy.
Tổng số ca nhiễm tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 là 5.778 ca.
Trong đó có 2.202 ca ở cộng đồng và 3.758 ca đã được đi cách ly.